Do ảnh hưởng của hội tụ gió kết hợp với rãnh áp thấp.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục duy trì mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm cả đợt.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể.
giao động từ 21 đến 28 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có thể lên đến 100 200 mm cả đợt.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm đáng kể.
Cao nhất giao động từ 25 đến 28 độ.
Mưa rông kéo dài.
Do đó cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở.
Ở vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra ngập úng.
Khi có mưa lớn liên tục.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng có mưa rông nhiều nơi.
Đặc biệt tại phần Bắc Trung Bộ.
Nhiều điểm có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Đi kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, nguy cơ xảy ra.
Lũ quét và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm.
Ngày đêm giao động từ 21 đến 29 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới mưa sẽ vẫn duy trì.
Ở diện giải rác và tập trung chính.
Vào chiều tối và đêm.
Nên nhiệt độ tại đây cũng giảm nhẹ.
Cao nhất ở trong ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Thời kỳ 3 ngày tới tại khu vực Tây Nguyên.
Do chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên mưa rào và rông lúc chiều tối sẽ gia tăng hơn.
Trong mưa rông cần chú ý.
Đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây.
Vẫn sẽ giao động từ 19 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động mạnh nên phổ biến có mưa rông.
Trên diện rộng lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây.
Chưa có nhiều biến đổi.
ngày đêm phổ biến từ hai mươi ba đến ba mươi năm độ